Ngày hôm nay 18 tháng 3, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Gia Lai cho biết vừa phát hiện vụ vận chuyển trái phép 7.500 khẩu trang y tế.
Số khẩu trang trên đang được chuẩn bị được đưa sang Campuchia tiêu thụ.
Trước đó vào lúc 14 h 30 phút ngày 17 tháng 3, lực lượng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lệ Thanh đã tiến hành kiểm tra xe ô tô khách của nhà xe Anh Hiếu.
Do Trần Minh Giang, 32 tuổi điều khiển.
Chiếc xe này lưu thông tuyến Việt Nam Campuchia và đang làm thủ tục xuất cảnh sang nước bạn.
Qua kiểm tra, lực lượng biên phòng đã phát hiện trên xe chở 7.500 chiếc khẩu trang không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính và đưa đối tượng cùng phương tiện tăng vật.
Về đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lệ Thanh để điều tra xác minh làm rõ.